Cơ quan chức năng tiếp tục cảnh báo tình trạng đánh bạc núp bóng dưới hình thức game bắn cá, đổi điểm lấy tiền thật.